Thiếu tướng Nguyễn Tuấn Anh, Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Bộ Công an vừa đi kiểm tra hiện trường vụ cháy tòa nhà dầu khí Thanh Hóa.
Và đến thăm, tặng quà ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy bị thương trong khi làm nhiệm vụ trong vụ cháy tòa nhà dầu khí Thanh Hóa.
Tại hiện trường, toàn bộ tầng 3 của tòa nhà 11 tầng bị cháy rụi hoàn toàn, khói bụi đen bao phủ toàn bộ bên trong tòa nhà.
Hiện các lực lượng chức năng đang triển khai công tác bảo vệ hiện trường, điều tra nguyên nhân và xác định thiệt hại.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn Bộ Công an đề nghị Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn Thanh Hóa.
Trong thời gian tới cần tăng cường kiểm tra công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở sản xuất, khu dân cư, nhất là đối với các tòa nhà cao tầng.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa hỗ trợ mỗi gia đình người tử vong 5 triệu đồng và các nạn nhân bị thương do vụ cháy mỗi người 2 triệu đồng.